Lực lượng chức năng nghi vấn hai người có biểu hiện phạm tội vì khi phát hiện công an đã bỏ chạy.
Do đó, công an huyện Lâm Hà và Đức Trọng phối hợp truy bắt là đúng thẩm quyền và đáng biểu dương.
Riêng với các hình ảnh trong video clip liên quan đến việc chấn áp, vô hiệu hóa, khống chế đối tượng của lực lượng chức năng, Đại tá Phùng Tất Thành.
Người phát ngôn công an tỉnh Lâm Đồng cho rằng ở cuối clip ghi nhận khi công an ép ngã xe, hai thanh niên đã có hành vi chống trả.
Do đó, lực lượng chức năng buộc phải có hành động trấn áp tội phạm. Những hình ảnh này đã được cắt.
Video clip và dàn dựng lặp đi lặp lại nhiều lần, gây hiểu nhầm là công an đánh liên tiếp vào hai thanh niên này.
Sau khi nghiên cứu kỹ video clip này thì công an tỉnh thấy có căn cứ tổ chức điều tra làm rõ.
Truy tố các đối tượng trước pháp luật và có hành vi chống người thi hành công vụ.
Đại tá Phùng Tất Thành cũng cho rằng qua thông tin chính thống này, Công an tỉnh Lâm Đồng đề nghị các trang thông tin điện tử đã chia sẻ.
Và đăng những đoạn video clip này cần gỡ bỏ để tránh gây hiểu nhầm và bức xúc trong dư luận xã hội.